Không khỏi bàng hoàng. Mới đây, ngày 21 tháng 7 năm 2022, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đưa ra xét xử vụ án.
Dì ghẻ bạo hành bé gái 8 tuổi tử vong đối với hai bị cáo Nguyễn Võ Quỳnh Trang sinh năm 1995 quê Đắk Lắk.
Về tội giết người và hành hạ người khác.
Bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái, sinh năm 1985, về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Rất đông người dân đã kéo đến tòa để xem xét xử.

Với phóng viên, chị T.O., ngụ xã Tân Hòa, huyện Đồng Phú xác nhận.
Những hình ảnh đăng tải là của bé gái hàng xóm nơi mình sinh sống, bé khoảng 7 tuổi.
Theo chị O cho biết, chiều ngày 27 tháng 7, khi đi chợ về, chị qua nhà bé gái hàng xóm để cho quà.
Thì vô tình phát hiện cháu có nhiều vết thương trên người.
Nghi ngờ có thể cháu bé bị đánh, chị đã trình báo công an.
Đại diện lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Tân Hòa, huyện Đồng Phú xác nhận.
Một bé gái nghi bị đánh với nhiều vết thương trên người.
Hiện công an xã Tân Hòa đã mời người nhà của cháu bé lên làm việc.
Đồng thời đưa cháu bé cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Đồng Phú.
Để dành cho những cái đối tượng mà thực hiện cái hành vi bạo hành trẻ em, nó tùy thuộc vào cái tính chất mức độ nguy hiểm của hành vi.
Các đối tượng có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội hành hạ người khác.
Trong trường hợp này nếu mà tội hành hạ người khác thì cái mức hình phạt cao nhất lên tới 3 năm tù.
Nhưng nếu như mà không chỉ dừng lại việc hành hạ người khác nữa mà gây thương tích cho nạn nhân.
Thì trong trường hợp này chúng ta có thể truy cứu trách nhiệm hình sự về tội cố ý gây thương tích.
Mà tội cố ý gây thương tích thì chúng ta cũng phụ thuộc vào cái tính chất mức độ.
Còn tại Đắk Lắk, cháu Y Ngách Niê, 8 tuổi, trú tại xã Yên Son, huyện Ea H'leo.
Đã bị một đối tượng đốt bỏng hai chân.
Theo điều tra, khoảng 4 giờ ngày 12 tháng 7.
Nay Kapak điều khiển xe máy chở cháu Y Ngách cùng hai cháu nhỏ 8 tuổi và 9 tuổi đi về nhà.
Khi đến đoạn đường lô cao su ở Buôn Bi, xã Ia Hiao.
Do đường mưa trơn trượt nên Kapak cho dừng xe bên đường.
Lúc này hai cháu nhỏ đi cùng xuống xe.
Còn Y Ngách đùa giỡn trèo lên xe ôm cổ Kapak làm xe bị ngã.
Xăng trong bình xe tràn ra và dính lên người Y Ngách.
Do bực tức và có sẵn men rượu trong người.
Kapak lấy bật lửa ra quẹt vào người cháu Y Ngách để dọa, la mắng.
Nhưng do quần áo Y Ngách có dính xăng nên nhanh chóng bắt lửa.
Hậu quả cháu Y Ngách bị bỏng hai chân.
Ta thấy đây là một người có cái nét.
Cá tính rất là hung bạo, nóng nảy, thiếu kiềm chế.
Về cái nhân cách là không tốt.
Cho nên là khi gặp những tình huống mà cảm thấy bức xúc.
Không phù hợp với suy nghĩ của mình.
Thì thường bật ra cái hành động mang tính côn đồ.
Và ở đây nạn nhân là một người yếu thế.
Thì đối tượng sẵn sàng sử dụng tất cả các loại hung khí.
Và sử dụng bạo lực để giải bớt, giải tỏa bớt.
Những cái gọi là cái bực tức, cái không vừa lòng.
Ở trong con người mình.
Theo nghiên cứu, trẻ em bị bạo hành thường gặp các rối loạn về tâm lý.
Rối loạn về hành vi như có hành động phản kháng, nổi loạn.
Thậm chí tự tử khi các em trưởng thành.
Một số trường hợp nạn nhân của nạn bạo hành đã không giữ được sinh mạng của mình.
Như trong những vụ việc mà chúng ta đã từng chứng kiến.
Thiết nghĩ ngành y tế và các cơ quan chức năng có liên quan.
Cần quan tâm đến những yếu tố nguy cơ, dấu hiệu phát hiện bạo hành.
Để chủ động thực hiện các biện pháp phòng tránh, giúp bảo vệ trẻ em một cách hiệu quả hơn.
trong thời gian tới.